Của Bác để xứng đáng với vai trò một đảng cầm quyền. Thế thì làm sao để dân tin đảng được và làm sao để dân thừa nhận sự lãnh đạo của đảng được? Thì theo tôi phải đấy là một vấn đề mà chúng ta đang vận dụng quán triệt rất nghiêm túc với lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Tâm nguyện cuối cùng của Bác là xây dựng thành công một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh.
Bác cũng đặc biệt nhấn mạnh, nhân tố quan trọng nhất của sự nghiệp cách mạng chính là con người.
Do vậy, người đã căn dặn Đảng, Nhà nước và Chính phủ phải quan tâm tới từng tầng lớp xã hội.
Tuyệt đối không để ai sống trong đói nghèo.
Thậm chí, trong di chúc, người nhắc đến từng số phận, từng con người, từng hoàn cảnh.
Từng câu từng chữ đều thấm đẫm tinh thần vì nhân dân. Và bác đề nghị Đảng ta và chính phủ, nhà.
Nước đấy phải làm hết sức mình để chăm lo cuộc sống của người dân, để thực hiện cho được cái hệ giá trị của phát triển là độc lập, tự do và hạnh phúc. Bác còn căn dặn đặc biệt là phải đền ơn đáp nghĩa cho những người có công ngay sau khi mà cuộc cách mạng của chúng ta đã chiến thắng, tức là miền Nam đã giải phóng đấy.
Thì phải đền ơn đáp nghĩa cho những người có công với nước.
Những gia đình thương binh liệt sĩ tuyệt đối không được để ai sống trong hoàn cảnh túng thiếu và đói nghèo.
Những lời căn dặn trong di chúc chứa đựng sâu sắc tư tưởng vì nhân dân.
Tinh thần vì con người của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sau nửa thế kỷ, cho tới ngày hôm nay.
Những tư tưởng đó vẫn đang từng ngày soi tỏ, dẫn lối cho Đảng, cho quân.
Và dân ta trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Vesak 2019 được tổ chức tại Việt Nam đã thành công và tạo được nhiều ấn tượng sâu sắc.
Đối với các đại biểu quốc tế, Phật tử, nhân dân trong và ngoài nước đến tham dự.
Góp phần chung vào thành công đó, các đơn vị của Bộ Công an đã chủ động xây dựng các phương án.
Kế hoạch bảo đảm an ninh an toàn tuyệt đối cho các hoạt động, sự kiện của đại lễ.
Trong đó, Bộ Tư lệnh.
Cảnh vệ, đơn vị được giao nhiệm vụ bảo vệ an toàn cho các đối tượng cảnh vệ.
Cũng như các địa điểm khu vực quan trọng diễn ra đại lễ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về lực lượng cảnh vệ Việt Nam.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Chùa Tam Trúc, nơi diễn ra các sự kiện chính trong khuôn khổ Đại lễ Vesak.
Tại đây, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các nguyên thủ quốc gia.
Lãnh đạo các tổ chức quốc tế đã có bài phát biểu, thông điệp quan trọng tại đại lễ.
Với kinh nghiệm lần thứ ba tham gia bảo vệ Đại lễ Phật đản Vê Sắc Liên Hợp Quốc được tổ chức tại Việt Nam.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã chủ động xây dựng kế hoạch và các phương án bảo vệ đại lễ.
Chúng ta đã có phương án phối hợp rất là nhịp nhàng để có kế hoạch tính toán các phương án bảo vệ các đồng chí lãnh đạo.
Từ khi đoàn xuất phát từ Hà Nội đến quá trình hoạt động tại đại lễ.
Các hoạt động trong hội trường cũng như các khu vực lân cận.
Với các đoàn khách quốc tế là đối tượng cảnh vệ thì chúng ta cũng đã phối hợp rất chặt chẽ với cảnh vệ các nước.
Và đặc biệt là với công an tỉnh Hà Nam và các tỉnh có liên quan trong chương trình hoạt động của đoàn.
Để lên phương án đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho các đoàn.
Tham gia công tác bảo vệ đại lễ Vê Sắc có sự hiệp đồng tác chiến của nhiều lực lượng, đơn vị Bộ Công an và Công an tỉnh Hà Nam.
Vì vậy, ngay sau khi có chương trình đại lễ.
Lực lượng cảnh vệ đã chủ động phối hợp thường xuyên với công an các đơn vị địa phương.
Phối hợp với ban tổ chức và các lực lượng khác thông tin về số lượng, thành phần, nơi ăn nghỉ của các đại biểu.
Và địa điểm diễn ra các hoạt động trong khuôn khổ đại lễ.
Để triển khai lực lượng, phương tiện kỹ thuật đáp ứng yêu cầu công tác bảo vệ.
Có những hôm thì lực lượng sẽ của phòng kỹ thuật bảo vệ phối hợp với các lực lượng triển khai từ 5 giờ sáng.
Chúng tôi đã phải triển khai để kiểm tra và rà soát tất.
Cả các cái địa điểm, các cái vị trí có thể kiểm tra được để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho địa điểm.
Cũng như là sử dụng các phương tiện hiện đại nhất để kiểm tra người và phương tiện tham dự cái hội nghị được đảm bảo an toàn.
Là đơn vị chủ công trong công tác bảo vệ, phòng bảo vệ sự kiện đặc biệt quan trọng và khách quốc tế.
Có nhiệm vụ tiếp cận trực tiếp để bảo vệ các đoàn có chế độ cảnh vệ.
Bảo vệ an toàn lễ khai mạc, bế mạc và các hoạt động.
Có liên quan trong thời gian diễn ra đại lễ.
Từ yêu cầu đề ra, phòng bảo vệ sự kiện đặc biệt quan trọng và khách quốc tế.
Đã tổ chức các cuộc khảo sát, nghiên cứu địa bàn từ rất sớm.
Trên cơ sở đó xây dựng các phương án bố trí lực lượng.
Để thực hiện tốt cái nhiệm vụ bảo vệ an ninh an toàn tuyệt đối cho cái đại lễ Vesak năm 2019.
Đối với đơn vị phòng bảo vệ sự kiện đặc biệt và khách quốc tế.
Chúng tôi trong quá trình chúng tôi đã có phương án đi khảo sát và.
Bố trí lực lượng và phổ biến đến tận cán bộ chiến sĩ.
Giao nhiệm vụ cho từng cán bộ chiến sĩ với từng vị trí nhiệm vụ của các đồng chí đó.
Và hai nữa là lựa chọn các đồng chí có đủ trình độ, đủ khả năng.
Được đảm nhiệm với từng nội dung công việc, từng vị trí khác nhau.
Hơn 4.000 đại biểu, trong đó có 1.650 đại biểu quốc tế.
Đến từ 112 quốc gia, vùng lãnh thổ đã được đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối.
Tại các khu vực quan trọng của đại lễ không phát sinh một tình huống.
Về tình hình an ninh trật tự.
Với tinh thần chủ động, nghiêm túc và trách nhiệm.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Cùng các lực lượng bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc.
Vesak 2019, góp phần quảng bá hình ảnh về một đất nước con người Việt Nam.
An toàn, thân thiện trong mắt bạn bè quốc tế.
Bản tin xin được tiếp tục với các tin tức đáng chú ý về tình hình an ninh trật tự.
Lại xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân trong lúc ăn nhậu.
Một vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra khiến một người tử vong vào đêm ngày hôm qua.
Trên địa bàn thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Dư, 18 tuổi, quê tỉnh Tiền Giang.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra vào tối ngày 14 tháng 5, Nguyễn Văn Dư, Đoàn Văn Đức.
Quê tỉnh Gia Lai và hai người bạn ở cùng phòng tổ chức ăn nhậu tại phòng trọ.
Trong lúc nhậu, giữa Dư và Đức xảy ra mâu thuẫn cãi vã về việc.
Dư cho rằng Đức giấu chứng minh thư nhân dân của mình.
Tuy nhiên cả hai được mọi người can ngăn nên đã hòa giải.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, anh họ của Đức là Bùi Văn Dũng.
Tiếp tục tranh cãi với Dư về mâu thuẫn nói trên.
Do đã uống rượu, trong lúc cãi nhau, hai bên đã xảy ra xô xát.
Dư đã cầm một con dao bấm phóng trúng ngực của Dũng.
Hậu quả, Dũng đã tử vong do vết thương quá nặng.
Thực hiện hàng loạt vụ lừa đảo thương lái thu mua lúa.
Chiếm đoạt số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Một nhóm đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
Khởi tố bắt tạm giam.
Nhóm đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo gồm Lê Văn Dưỡng.
Chú huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu, Trương Hoàng Diệu và Phạm Anh Thương.
Cùng chú tại thị xã Ngã Năm, tỉnh Sóc Trăng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận dùng tên giả.
Tiếp cận những thương lái có nhu cầu thu mua lúa.
Tại các tỉnh Bạc Liêu, Sóc Trăng, Hậu Giang.
Sau đó giả làm cò thu mua lúa của các hộ dân.
Rồi ký hợp đồng với thương lái nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bao bọc bởi những dãy núi đá vôi có niên đại hơn 450 triệu năm.
Hồ Ba Bể thuộc vườn quốc gia.
Ba Bể, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Là một trong 100 hồ nước ngọt lớn nhất trên thế giới.
Đây cũng là nơi sinh sống của hàng trăm loài động thực vật quý hiếm.
Được ghi vào sách đỏ của Việt Nam và thế giới.
Năm 2012, Hồ Ba Bể được công nhận và xếp hạng.
Là di tích danh lam thắng cảnh cấp quốc gia đặc biệt.
Cần phải được bảo tồn nguyên trạng.
Tuy nhiên, khu vực này lại đang bị xâm hại nghiêm trọng.
Cảnh quan dần bị phá vỡ bởi tình trạng xây dựng nhà ở.
Nhà nghỉ trong vùng lõi, vùng đệm của di tích.
Nhiều căn nhà bề thế được xây dựng ngay sát mép hồ Ba Bể.
Hầu hết được thiết kế theo dạng biệt thự nghỉ dưỡng phục vụ khách du lịch.
Mặc quy định cấm xây dựng trong khu bảo tồn thiên nhiên của vườn quốc gia.
Những căn nhà như thế này vẫn ngang nhiên mọc lên ngày càng nhiều.
nhà tắm không phải là nhà nghỉ hết
Sân rộng, cái sân kia là bà chỉ làm nhà tắm thôi, không phải làm nhà nghỉ hết. Cái chỗ này là bà để trống không thôi.
Nhà bà sai, gọi là sai về cái đoạn chưa chuyển đổi từ đất nông nghiệp sang đất thổ cư. À. Đấy.
Bây giờ đã chuyển đổi chưa?
Bây giờ bà đã quyết định.
chuyển đổi thực chất
Một nhà xây được thì cũng có hai ba nhà khác mọc lên.
Càng ngạc nhiên là những công trình này chỉ cách Ủy ban nhân dân xã Nam Mẫu vài chục mét.
Tình hình xây dựng trên địa.
Bàn bây giờ như là xã này mấy cái.
Hộ em bị.
Qua những vụ sân xây.
Đây á. Cái thủ tục xây dựng, cấp phép xây dựng ở đây. Thực ra thì em cũng không quan tâm lắm.
Câu trả lời của vị lãnh đạo xã Nam Mẫu cũng lý giải một phần.
Vì sao di tích đặc biệt cấp quốc gia đang bị xâm phạm trong thời gian dài?
Dù Ban Quản lý Vườn Quốc gia Ba Bể đã không ít lần kiến nghị.
Cơ quan cấp trên.
Nhiều đoàn kiểm tra cũng đã về làm việc.
Thế nhưng việc xử lý vẫn lừng khừng và chưa triệt để.
Thậm chí tình trạng xây dựng còn có những diễn biến phức tạp hơn.
Các cái hoạt động xây dựng thì nếu mà gọi là để mà bùng phát các cái nhà xây, nhà tầng xây xung quanh hồ thì nó.
đã có từ những năm hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu

Sau khi mà thấy được rằng là cái hiện tượng xây dựng như thế thì.
Ban quản lý vườn cũng đã có báo cáo bằng văn bản.
Đến các cơ quan có thẩm quyền như là Ủy ban nhân dân huyện.
Ủy ban nhân dân tỉnh và cũng đã có sự vào cuộc.
Các cơ quan chuyên môn và các chính quyền địa phương.
Tuy nhiên thì cái việc giải quyết về cái việc xây dựng.
Thì nó thuộc thẩm quyền của chính quyền địa phương và các cơ quan chuyên môn.
Tối vườn quốc gia.

Cũng theo Ban Quản lý Vườn Quốc gia Ba Bể.
Việc chưa có quy hoạch chi tiết giữa các khu vực.
Được bảo tồn nguyên trạng và khu vực dân cư sinh sống.
Khiến việc xử lý vi phạm không thể triệt để.
việc chưa có quy hoạch chi tiết giữa các khu vực dân cư sinh sống
khiến việc xử lý vi phạm không thể trở đề
Phân định ranh giới vì nhiều lý do vẫn chưa thể thực hiện được.
Thì các phương tiện, vật liệu vẫn nườm nượp được tập kết để xây dựng.
Những nhà nghỉ khách sạn sẽ tiếp tục mọc lên và băm nát lòng hồ Ba Bể.
Giữa biển khơi, ngày ngày vẫn vang lên bài giảng.
Những tiếng cười từ những lớp học cho con em quân dân huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Dù khó khăn gian khổ.
Nhưng những người thầy thì vẫn ngày đêm miệt mài với những con chữ.
Và hãy cùng chúng tôi đến với một lớp học.
Của trường tiểu học thị trấn Trường Sa trong phóng sự ngay sau đây.
Lớp học này, học sinh có đủ các độ tuổi từ 3 đến 10 tuổi.
Mỗi em được học theo một giáo trình phù hợp với chính lứa tuổi của mình.